Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến sáng ngày hôm nay, đã có 30 tỉnh, thành phố quyết định cho học sinh đi học trở lại từ ngày 17 tháng 2.
Bên cạnh đó thì thủ đô Hà Nội cũng vừa có quyết định sẽ tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Mươi tỉnh thành phố quyết định cho học sinh đi học trở lại gồm Hà Tĩnh, Hà Nam, Sóc Trăng, Tây Ninh, Đắk Nông, Hậu Giang, Bình Phước, Sơn La, Lâm Đồng, Trà Vinh.
Đà Nẵng, Cần Thơ, Yên Bái, Quảng Ngãi, Cà Mau, Đồng Nai, Lào Cai, Tuyên Quang, Vĩnh Long, Nam Định, Cao Bằng, Kiên Giang, Bạc Liêu, Hưng Yên, An Giang, Ninh Bình, Hòa Bình, Điện Biên, Đắk Lắk và Thừa Thiên Huế.
Riêng tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục cho học sinh nghỉ học đến hết ngày 23 tháng 2.
Trước đó ngày 13 tháng 2, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo tham mưu cho Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường nhân lực y tế cho trường học, bố trí đủ nguồn lực cho phòng chống dịch bệnh, thực hiện nghiêm túc các khuyến cáo chuyên môn của Bộ Y tế về các nội dung cần thực hiện trước, trong và sau khi cho học sinh trở lại trường học.